Đại sứ quán Việt Nam tại Canada vừa phát đi thông cáo khẩn đề nghị công dân Việt Nam tại Canada.
Thận trọng với thông tin về chuyến bay thương mại tự phát đưa người về nước.
Đại sứ quán khẳng định, đến nay các cơ quan chức năng trong nước chưa có thông tin chính thức.
Về việc bán vé và tổ chức chuyến bay từ Canada về Việt Nam.
Do đó, Đại sứ quán đề nghị công dân thận trọng, nâng cao cảnh giác, không cung cấp thông tin cá nhân.
Và không thực hiện các giao dịch tài chính với các tổ chức cá nhân mượn danh nghĩa của cơ quan đại diện.
Để đứng ra thu xếp, tổ chức và thu tiền cho các chuyến bay không phải do chính phủ cấp phép.
Hiện nay, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Canada đã nhận được hơn 1.100 đơn đăng ký nguyện vọng về nước.
Và đã chuyển các cơ quan trong nước xem xét xử lý.
Khi có thông tin về chuyến bay, việc bán vé máy bay, thời điểm có chuyến bay.
Sẽ được cập nhật một cách chính thức trên trang web của Đại sứ quán Việt Nam tại Canada.